hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong 9 tháng đầu năm 2022, Công an thành phố đã bám sát yêu cầu nhiệm vụ đề ra.
Chủ động phối hợp với ban ngành tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an, Thành ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Nhiều giải pháp nhằm huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị và toàn dân.
Trong đấu tranh phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến nay, Công an thành phố Cần Thơ đã thực hiện đạt 83,5% chỉ tiêu Bộ Công an giao cho cả năm.
Chủ động tham mưu cho Ủy ban nhân dân thành phố triển khai thực hiện đề án 06.
Về phát triển ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030.
Bảo đảm đúng tiến độ, yêu cầu và nội dung đề ra.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Đảng ủy.
Lãnh đạo Công an thành phố Cần Thơ phải xác định công tác xây dựng Đảng và xây dựng lực lượng.
Là công tác trọng tâm, thường xuyên, không được xem nhẹ.
Về công tác chuyên môn, Công an thành phố Cần Thơ cần đặc biệt quan tâm đến công tác nghiệp vụ cơ bản.
Coi trọng công tác phòng ngừa xã hội, phòng ngừa nghiệp vụ.
Bảo đảm tiến độ thực hiện đề án 06 của chính phủ, xác định phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Là một trong những phong trào cách mạng của toàn dân đặt dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Sự tham gia của cả hệ thống chính trị, lực lượng công an là nòng cốt.
Chú ý công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc bảo đảm hiệu quả.
Thực chất, tránh hình thức gắn với các phong trào, cuộc vận động khác ở địa phương.
Chiều nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức gặp mặt các sĩ quan công an nhân dân.
Lên đường thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo đề án Công an Nhân dân tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chủ trì buổi gặp mặt.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn các sĩ quan công an nhân dân.
Thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc sẽ nhanh chóng hòa nhập với môi trường công tác mới.
Chấp hành nghiêm các quy định của Liên Hợp Quốc, nước sở tại, quy định của Bộ Công an.
Chủ động trong công tác bảo vệ công tác an ninh chính trị nội bộ.
Thường xuyên giữ liên lạc với văn phòng thường trực của Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Các đồng chí cũng phải nhanh chóng để hòa.

Do vậy là chúng ta phải duy trì được các mối quan hệ với các đối tác, với chỉ huy của lực lượng gìn giữ hòa bình và của phái bộ ở tại địa bàn mà chúng ta thực hiện.
Đề nghị các đồng chí cũng phối hợp chặt chẽ với các sĩ quan của lực lượng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Của Bộ Quốc phòng tham gia gìn giữ hòa bình ở đấy và thực hiện ở tại phái bộ.
Đồng thời cũng tham gia giữ gìn đoàn kết nội bộ và thể hiện tinh thần đoàn kết thống nhất.
Và đồng thời chúng ta cũng phải tăng cường, chúng ta tuyên truyền cái hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Khi tham gia những cái nhiệm vụ ở phái bộ của Liên Hợp Quốc gìn giữ hòa bình này.
Đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang cũng lưu ý các đồng chí lên đường nhận nhiệm vụ phải chú trọng công tác phòng chống dịch bệnh.
Bảo vệ sức khỏe của bản thân. Đồng chí Thứ trưởng cũng gửi lời chúc mừng đến gia đình các đồng chí.
Thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Mong muốn gia đình các đồng chí sẽ tiếp tục là hậu phương, chỗ dựa vững chắc để các đồng chí yên tâm công tác.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thay mặt ba sĩ quan lên đường thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Trung tá Lương Thị Trà Vinh đã trân trọng gửi lời cảm ơn chân thành trước sự quan tâm của lãnh đạo Bộ Công an.
Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình, các cơ quan đơn vị.
Đây chính là động lực để chị và các đồng đội hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ được giao.
Cùng ngày, thực hiện ý kiến chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an, Đảng ủy Cục An ninh Đối ngoại tổ chức lễ công bố.
Trao quyết định thành lập chi bộ tạm thời hoạt động gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan.
Gọi tắt là tri bộ 12, trực thuộc Đảng bộ Cục An ninh Đối ngoại.
Theo đó, tri bộ 12 gồm 3 đảng viên, gồm Đại tá Lê Quốc Huy, Trung tá Vũ Việt Hùng, Trung tá Lương Thị Trà Vinh.
Trong đó Đại tá Lê Quốc Huy là bí thư tri bộ.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội thảo phổ biến.
Nghị định 71 sửa đổi bổ sung một số điều của Nghị định 06 của Chính phủ.
Về quản lý, cung cấp và sử dụng dịch vụ phát thanh truyền hình.
Nghị định mới sẽ có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 với nhiều điểm mới đáng chú ý.
Được cho là góp phần bảo đảm quản lý hiện đại, phù hợp xu hướng thế giới.
Thúc đẩy thị trường truyền hình trả tiền Việt Nam phát triển.
Theo Bộ Thông tin và Truyền thông, hiện Việt Nam có khoảng 50 doanh nghiệp.
Có giấy phép cung cấp dịch vụ phát thanh truyền hình trả tiền.
Đến hết quý 2, thị trường truyền hình trả tiền có mức tăng trưởng về doanh thu.
Xấp xỉ 9,5% so với cùng kỳ năm 2021.
Ngoài các doanh nghiệp đã được cấp phép và hoạt động theo pháp luật Việt Nam.
Thị trường truyền hình trả tiền trong nước đang có sự tham gia của một số doanh nghiệp nước ngoài.
Cung cấp dịch vụ OTT TV xuyên biên giới như Netflix, Apple TV, WeTV.
Theo quy định, các doanh nghiệp trong nước cung cấp dịch vụ nội dung theo yêu cầu VOD.
Phải được thực hiện biên tập chặt chẽ bởi cơ quan có giấy phép hoạt động phát thanh truyền hình.
Tuy nhiên, nội dung VOD trên các dịch vụ OTT TV của doanh nghiệp nước ngoài.
Thường không biên tập phân loại, cảnh báo theo quy định pháp luật Việt Nam.
Dẫn tới nhiều nội dung vi phạm các điều cấm như xuyên tạc lịch sử.
Vi phạm chủ quyền lãnh thổ Việt Nam, thuần phong mỹ tục.
Truyền thống văn hóa tốt đẹp của dân tộc Việt Nam.
Việc Nghị định 71/2022 NDCP được ban hành đã bổ sung nhiều quy định quản lý mới.
Được cho là tạo hành lang pháp lý mạnh mẽ hơn.
Đưa hoạt động của các loại hình cung cấp dịch vụ phát thanh truyền hình đi vào khuôn khổ.
Nghị định 71 sẽ điều chỉnh quy định về quản lý biên dịch.
Theo hướng doanh nghiệp được chủ động trong hoạt động biên dịch.
Biên dịch VOD nước ngoài, kênh nước ngoài phải bảo đảm sự trong sáng của tiếng Việt.
Không vi phạm các điều cấm theo quy định pháp luật Việt Nam.
Nghị định 71 cũng bổ sung các quy định để nâng cao trách nhiệm của cơ quan báo chí.
Có giấy phép hoạt động phát thanh truyền hình trong hoạt động liên kết sản xuất chương trình.